Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an vừa tiến hành khởi tố vụ án nhận hối lộ để xét duyệt cấp phép cho các công ty thực hiện chuyến bay đưa công dân Việt Nam từ nước ngoài về nước.
Nhằm trục lợi cá nhân xảy ra tại Cục lãnh sự Bộ Ngoại giao, ra các quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam cùng với tội nhận hối lộ.
Theo quy định tại Điều 354 Bộ Luật Hình sự và lệnh khám xét đối với 4 bị can.
Nguyễn Thị Hương Lan, sinh năm 1974 tại Hà Nội, nghề nghiệp, Cục trưởng Cục lãnh sự Bộ Ngoại giao.
Đỗ Hoàng Tùng, sinh năm 1980 tại Hà Nội, nghề nghiệp Phó Cục trưởng Cục lãnh sự Bộ Ngoại giao.
Lê Tuấn Anh, sinh năm 1982 tại Hưng Yên, nghề nghiệp Chánh văn phòng Cục lãnh sự Bộ Ngoại giao. 4.
Lưu Tuấn Dũng, sinh năm 1987 tại Hà Nội, nghề nghiệp Phó phòng Bảo hộ công dân, Cục lãnh sự, Bộ Ngoại giao.
Sau khi được Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đã thực hiện tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam, khám xét chỗ ở và nơi làm việc đối với bốn bị can theo lý lịch và tội danh đã viện dẫn nêu trên.
Hiện vụ án đang được tiếp tục điều tra mở rộng để xử lý nghiêm trước pháp luật.
Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an thông báo để các cá nhân đơn vị có liên quan biết, chủ động liên hệ làm việc.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu Công an tỉnh Tây Ninh vừa tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với ba đối tượng.
Nguyễn Hoàng Hiếu, Trần Quốc Tuấn và Trần Kim Ngọc về hành vi buôn lậu.
Tổng số tăng vật lực lượng công an tạm giữ trước đó gồm 54 kg vàng thỏi, 2 kg vàng nữ trang, 84 chỉ vàng và 1,2 tỷ đồng.
Bước đầu xác định ba đối tượng Hiếu, Ngọc và Tuấn móc nối với người Campuchia chưa rõ lai lịch, mua vàng tại Campuchia với số lượng lớn, giá rẻ hơn ở Việt Nam.
Sau đó thuê người vận chuyển đến khu vực biên giới để mang tiền đến đổi vàng rồi đem về thành phố Hồ Chí Minh tiêu thụ.
Công an huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai đang tạm giữ hình sự đối tượng Lâm Châu Tâm, 37 tuổi, trú tại tỉnh Đồng Nai để điều tra làm rõ về hành vi buôn bán hàng cấm.
Trước đó, Tâm bị bắt quả tang khi đang vận chuyển 10 dàn pháo loại 36 ống có trọng lượng 13,8 kg ở địa bàn ấp 5 xã Sông Chầu.
Khám xét khẩn cấp nhà của Tâm ở thị trấn Trảng Bom, lực lượng chức năng thu giữ thêm 10 quả pháo trứng.
Qua đấu tranh, Tâm khai nhận mua số pháo trên của một đối tượng chưa rõ lai lịch với giá 6 triệu đồng mang về bán và.
Bảy đối tượng trong đường dây cá độ bóng đá quy mô lớn với số tiền giao dịch khoảng 27 tỷ đồng vừa bị công an thị xã Buôn Hồ, tỉnh Đắk Lắk ra quyết định khởi tố.
Các đối tượng gồm Đặng Văn Dũng, Nguyễn Kiên Cường, Lê Văn Thân đều trú tại thị xã Buôn Hồ, Nguyễn Văn Sơn, chú huyện Crong Bắc, Vũ Đức Kiểm, Vũ Văn Thành trú tại thành phố Buôn Ma Thuột và Ngô Văn Nguyện trú tại huyện Ea H'Leo, tỉnh Đắk Lắk.
Đường dây cá độ bóng đá trên do Vũ Văn Trinh cầm đầu đã bị cơ quan công an khởi tố trước đó. Qua khám xét, thu giữ nhiều điện thoại di động, máy vi tính, 300 triệu đồng tiền mặt và nhiều tài liệu liên quan đến hành vi đánh bạc của các đối tượng.
Các đối tượng trong đường dây trên được phân công, phân cấp cụ thể, phân chia nhiệm vụ cho từng thành viên trong đường dây tổ chức chặt chẽ và phải là người có uy tín, tin cậy, bảo lãnh thì người chơi mới có thể tham gia cá độ.
Số tiền cá độ trung bình mỗi ngày khoảng hơn 1,5 tỷ đồng.
Ngoài ra, các đối tượng tự cá cược không thông qua mạng trung gian mỗi ngày khoảng hơn 500 triệu đồng.
Tính đến thời điểm bị bắt, xử lý thì số tiền giao dịch cá độ bóng đá của các đối tượng là khoảng 27 tỷ đồng.
Vận chuyển 12,5 kg pháo nổ, Nông Văn Nghĩa chú huyện Trùng Khánh, tỉnh Cao Bằng vừa bị bắt quả tang.
Đối tượng bị phát hiện và bắt giữ vào dạng sáng tại khu vực xóm Cốc Cáng, thị trấn Trà Lĩnh, huyện Trùng Khánh.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng Nghĩa khai nhận toàn bộ số hàng hóa trên là pháo hoa nổ mang đi cất giấu với mục đích để bán kiếm lời trong dịp Tết.
Từ hôm nay ngày 29 tháng 1 sẽ tổ chức chiến dịch tiêm chủng vaccine thần tốc mùa xuân năm 2022 cho toàn bộ trẻ em và người lớn có chỉ định và đến thời gian tiêm.
chiến dịch sẽ diễn ra từ ngày hai mươi chín tháng một đến hết ngày hai mươi tám
Tháng 1 đến hết ngày 28 tháng 2 năm 2022, theo tinh thần làm xuyên Tết, đi từng ngõ, gõ từng nhà, ra từng người.
Bảo đảm an toàn, khoa học, hiệu quả, phấn đấu trong quý 1 năm 2022 hoàn thành việc tiêm mũi 3 cho người trên 18 tuổi, bảo đảm tiêm hết cho người cao tuổi, người có bệnh nền, lực lượng tuyến đầu, công nhân lao động trong các khu công nghiệp, cho những người có đủ điều kiện tiêm chủng.
Đến nay, Việt Nam đã tiêm chủng vượt mốc 180 triệu liều vaccine phòng COVID-19, có 49 trên 63 tỉnh thành phố có tỷ lệ bao phủ mũi 2 trên 90%, 14 trên 63 tỉnh thành phố có tỷ lệ bao phủ mũi 2 từ 80.

bảo đảm an toàn khoa học hiệu quả phấn đấu trong quý i năm hai nghìn hai mươi hai hoàn thành việc tiêm mũi ba cho người cao tuổi người có đủ điều kiện tiêm chủng

bảo đảm an toàn khoa học hiệu quả phấn đấu trong quý i năm hai nghìn hai mươi hai hoàn thành việc tiêm mũi ba cho người cao tuổi người có đủ điều kiện tiêm chủng
bảo đảm an toàn khoa học hiệu quả phấn đấu trong quý i năm hai nghìn hai mươi hai hoàn thành việc tiêm mũi ba cho người cao tuổi người có đủ điều kiện tiêm chủng
bảo đảm an toàn khoa học hiệu quả phấn đấu trong quý i năm hai nghìn hai mươi hai hoàn thành việc tiêm mũi ba cho người trên mười tám tuổi người có đủ điều kiện tiêm chủng

Cho nên là thứ nhất là trên phương diện văn hóa thì tôi mong là từng dân tộc một cũng nên chỉnh trang lại cái văn hóa của dân tộc đặc thù của mình gắn với lại dân tộc Việt nói chung.
Đầu tiên là nó đồng thuận với cái văn hóa chung của cả dân tộc Việt, ví dụ như Tết cổ truyền, nhà nước quy định nghỉ 7 ngày thì cái văn hóa người Tày, người Dao, người Mông, người Gia Lai, người Ê Đê cũng phải khẳng định là cái Tết mình chỉ 7 ngày.
Nhưng trong cái dịp Tết ấy, người Kinh người ta tổ chức lễ hội này thì người Gia Lai tổ chức lễ hội này, người Tày tổ chức lễ hội này và người Mông tổ chức lễ hội này.
Đúng với cái văn hóa truyền thống của dân tộc, tôi nghĩ làm như thế chắc là làm được. Và làm như thế thì tôi nghĩ là đi vào lòng người. Và làm như thế thì tôi nghĩ là nó phù hợp với chủ trương đường lối của Đảng.
Theo Phó Giáo sư Tiến sĩ thì chúng ta nên có thêm những chính sách nào để có thể chăm lo cho đời sống bà con mỗi dịp Tết đến xuân về?
Trong thời gian tới, về mặt chính sách của Đảng, Nhà nước.
Đối với Tết thì tôi phải nói là làm như thế này đã tốt rồi. Nhưng sẽ là tốt hơn nếu mà các cái cơ quan mặt trận hay hội chữ thập đỏ định hướng tốt cho cái việc mà các cái tổ chức và cá nhân thực hiện cái công tác từ thiện.
Công tác là sum vầy Tết với bà con. Định hướng là từ các địa phương thống kê là năm nay còn những vùng nào khó khăn thì Hội Chữ thập đỏ rồi mặt trận chỉ đạo các tổ chức và cá nhân mong muốn đi làm từ thiện là nên hướng theo cái đó.
chứ đừng để
Đừng để tự phát.
Thứ hai, chính như thế thì thấy cái vai trò của hệ thống chính trị và các đoàn thể.
Phải thông qua đoàn thể và hệ thống chính trị để làm việc đó chứ không để tự phát.
Hiện nay công tác này thì tự phát vẫn nhiều.
Mà chính tự phát nhiều thì lại các cái thế lực xấu nó cũng có thể thực hiện theo những ý đồ của nó được.
Chứ nếu mà thông qua các đoàn thể thì vừa nâng cao giá trị hoạt động của các cái đoàn thể.
Của hội phụ nữ, của đoàn thanh niên hay của mặt trận vân vân.
Nhưng lại vừa gì?
Bà con thấy.
Đấy là cái vai trò của Đảng, nhà nước ở đây.
Chứ nếu mà không như thế thì người ta chỉ biết là của ông này của ông kia.
Nếu mà thậm chí người ta nghĩ là của người này người kia.
Chứ không thấy đấy là cái vai trò to lớn từ chính sách, chủ trương đường lối của Đảng và chính sách pháp luật nhà nước mà ra.
Tết Nguyên đán đã đến với chúng ta rất là gần rồi.
Thì không biết rằng là Đại tá Phó Giáo sư Tiến sĩ Vi Thái Lang có lời chúc nào muốn gửi tới tất cả quý vị đang xem truyền hình không ạ?
Một cái năm mới đến thì tôi cũng chỉ mong là.
Đầu tiên là.
Mọi nhà đều mạnh khỏe.
Đại dịch nhanh chóng qua đi.
Rồi mọi người vui vẻ tin tưởng theo chủ trương đường lối của Đảng và đoàn kết rồi làm ăn.
Những giá trị bản sắc riêng, những trái tim yêu thương luôn hướng về dân tộc từ khắp mọi miền Tổ quốc.
Là những giá trị chân quý tạo nên Tết cổ truyền Việt Nam.
Thông qua việc phá án, phá những vụ án có tính chất man dợ để gửi thông điệp tới xã hội, góp phần thay đổi tư duy xã hội.
Có cách nhìn tốt đẹp hơn.
Và đó là những tâm sự của người phá án sẽ được chúng tôi gửi đến quý vị trong vấn đề và chính sách ngày mai.
Tiếp theo sẽ là những chính sách đáng chú ý sẽ có trong cụm chính sách ngay sau đây.
theo nghị định một trăm ba mươi một của chính phủ có hiệu lực từ ngày mười năm tháng hai năm hai nghìn hai mươi hai
Những người có công với cách mạng như thương binh, bệnh binh sẽ được hỗ trợ về nhà ở bằng các hình thức.
Hỗ trợ khi thuê nhà ở xã hội.
Nhà ở cũ thuộc sở hữu nhà nước.
Hỗ trợ khi mua nhà ở cũ thuộc sở hữu nhà nước, không bao gồm tiền sử dụng đất.
Hỗ trợ giải quyết cho mua, thuê, thuê mua nhà ở xã hội.
Hỗ trợ cho vay vốn ưu đãi của nhà nước để mua, thuê mua nhà ở xã hội.
Xây dựng mới hoặc cải tạo, sửa chữa nhà để ở.
Hỗ trợ kinh phí để cải tạo, sửa chữa hoặc xây dựng mới đối với nhà ở tạm hoặc nhà ở bị hư hỏng nặng.
Có hiệu lực từ ngày 1 tháng 2 năm 2000.
thông tư hai mươi một
Thông tư 21 của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội quy định 4 trường hợp người lao động không phải nộp tiền dịch vụ.
Gồm sang Nhật Bản làm thực tập sinh kỹ năng số 3, sang Nhật Bản làm lao động kỹ năng đặc định.
Sang Malaysia làm giúp việc gia đình, sang các nước Tây Á làm giúp việc gia đình.
Bộ Y tế vừa có hướng dẫn chính thức về việc kê đơn thuốc bằng hình thức điện tử tại thông tư.
27, trong đó đặt ra lộ trình cụ thể.
Đối với các bệnh viện từ hạng 3 trở lên.
Phải hoàn thành trước ngày 30 tháng 6 năm 2022.
Đối với các cơ sở khám bệnh, chữa bệnh khác phải hoàn thành trước ngày 1 tháng 12 năm 2022.
Đơn thuốc điện tử được lập, hiển thị, ký số, chia sẻ và lưu trữ bằng phương thức điện tử có giá trị pháp lý như đơn thuốc giấy.